Chương trình An ninh ngày mới tiếp tục với một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, vượt ẩu tại những khúc cua là một trong những nguyên nhân hàng đầu.
Dẫn đến các vụ tai nạn giao thông thương tâm.
Thứ nhất là vì khuất tầm nhìn, các phương tiện hướng đối diện thường không kịp xử lý tình huống.
Thứ hai là nếu đã xảy ra tai nạn thì rất thương tâm.
Vì khi các phương tiện đấu đầu nhau, lực va chạm sẽ bằng tổng vận tốc của hai xe cộng lại.